Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự lễ kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai nhân kỷ niệm 55 năm thành lập của Học viện Tài chính. Cùng dự buổi lễ có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Qua 55 năm xây dựng và phát triển, Học viện Tài chính ngày càng lớn mạnh, đã trở thành một cơ sở đào tạo bậc đại học và nghiên cứu khoa học quan trọng trong công tác đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ cán bộ quản lý kinh tế tài chính của các cơ quan nhà nước ở cả trung ương và địa phương.
Đồng thời cũng là một địa chỉ cung cấp nguồn nhân lực về tài chính kế toán, kinh tế và quản trị kinh doanh có chất lượng cho xã hội.
Học viện đã đào tạo hơn 8 tiến sĩ, thạc sĩ, gần 100 cử nhân kinh tế cho đất nước và cho các nước bạn.
Lào, Campuchia. Phát biểu chỉ đạo tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, tài chính là huyết mạch của nền kinh tế.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa, xu hướng hội nhập và hợp tác đem lại nhiều cơ hội nhưng cũng mang đến không ít thách thức, trong đó có lĩnh vực tài chính tiền tệ.
Học viện Tài chính cần tiếp tục phát huy những thành tích đạt được, đổi mới sáng tạo nhiều hơn nữa trong nghiên cứu, giảng dạy để đào tạo bồi dưỡng đội ngũ cán bộ kinh tế tài chính có năng lực chuyên môn, đạo đức cách mạng, đáp ứng yêu cầu ngày càng cao trong giai đoạn phát triển mới của đất nước, góp phần sớm xây dựng thành công nền tài chính quốc gia lành mạnh, bảo đảm an toàn, an ninh tài chính tiền tệ.
Nhân dịp này, thay mặt Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng phần thưởng cao quý, huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai cho Học viện Tài chính, nhằm ghi nhận những kết quả mà các thế hệ thầy, cô giáo, cán bộ, viên chức và sinh viên của học viện đã đạt được trong suốt 55 năm qua.